Tỉnh Hưng Yên đã tổ chức hội nghị tôn vinh 64 nhà giáo tiêu biểu có thành tích xuất sắc trong công tác giảng dạy.
Nghiên cứu khoa học và quản lý giáo dục của tỉnh.
Hội nghị thể hiện tinh thần quyết tâm đổi mới toàn diện của ngành giáo dục tỉnh Hưng Yên.
Để đáp ứng nhu cầu hội nhập quốc tế, coi trọng kết quả đầu ra của ngành.
Đánh giá khách quan, trung thực, không chạy theo thành tích.
Tiếp tục đổi mới cách thức tổ chức dạy học, kiểm tra, đánh giá nhằm phát huy tối đa năng lực tự học.
Khơi dậy tư duy sáng tạo của học sinh trong học tập và thực hành.
Quan tâm đến việc dạy và học ngoại ngữ và việc giáo dục đạo đức, nhân cách, tư tưởng cho học sinh.